Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2018.
Người phát ngôn của chính phủ cho biết, trong phiên họp chính phủ hôm qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tập trung vào hai nội dung lớn là về xây dựng hoàn thiện thể chế và về tình hình kinh tế xã hội.
Trả lời câu hỏi liên quan đến những phản ánh của người tiêu dùng về nhãn mác và xuất xứ sản phẩm hàng hóa của công ty cổ phần Con Cưng.
Ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết, Bộ đã thành lập đoàn kiểm tra sơ bộ trong việc chấp hành pháp luật.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh hàng hóa, sản phẩm thương mại của công ty này.
Căn cứ vào kết quả kiểm tra thì về cơ bản công ty Con Cưng đã chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Trong bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, cả về chất lượng cũng như nguồn gốc xuất xứ.
Tuy nhiên, công ty này đã không tuân thủ pháp luật hiện hành như là vi phạm về nhãn mác hàng hóa, thương mại điện tử, quy tắc khuyến mại.
Đối với công ty cổ phần Con Cưng thì Bộ Công Thương cũng yêu cầu công ty là có cái biện pháp xử lý, khắc phục các vi phạm đã được phát hiện.
Và tiếp tục rà soát việc chấp hành pháp luật trong các cái hoạt động kinh doanh của công ty.
Và sau đó thì có trách nhiệm là báo cáo Bộ Công Thương cũng như là các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Và với các cái sản phẩm có vi phạm về nhãn mác thì Bộ Công Thương cũng yêu cầu công ty khắc phục các cái vi phạm này trước khi đưa vào lưu thông.
Chúng tôi cũng yêu cầu rà soát lại.
Cái việc là cái đánh giá hoạt động của tổ công tác và triển khai theo quyết định số 334 ngày 28 tháng 1 năm 2018 của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Đây là cái tổ công tác được thành lập để kiểm tra trên địa bàn toàn quốc các hành vi mà có thể gây ra những cái vi phạm vào quyền lợi của người tiêu dùng cũng như là vi phạm các quy định hiện hành.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết, hết tháng 8 sẽ có kết luận chính thức về việc vi phạm.
Nếu có của các thành viên của đoàn kiểm tra và sẽ thông báo đến các cơ quan báo chí.
Liên quan đến việc nhập khẩu phế liệu vào Việt Nam, ông Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ khẳng định.
Việc cấp tạm nhập tái xuất phế liệu thì thẩm quyền là do Bộ Công Thương.
Nhưng trong quá trình giả soát lại thì Bộ Công Thương không cấp phép tạm nhập tái xuất cho phế liệu chất thải.
Việc cấp phép này là do Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Rất nhiều những hàng container có thể nói là do các doanh nghiệp có nhu cầu về sản xuất giấy, về sản xuất thép là hoàn toàn chính đáng.
Tuy nhiên, sau khi kiểm tra lại các cơ quan hải quan của Bộ Tài chính báo cáo thì cũng không hẳn là toàn bộ tất cả container là có chủ.
Nhiều lô hàng container là vô chủ.
Ngay cả vấn đề giám định thư, ngay cả vấn đề.
Giấy phép nhập khẩu rồi ngay cả vấn đề khi mà hỏi đến lô hàng thì lại không phải chủ.
Rồi ngay cả vấn đề quy chuẩn, tiêu chuẩn đưa ra để đánh giá thế nào là một lô hàng phế liệu.
Thì Bộ Tài nguyên Môi trường cũng không có một cái công bố, không có một cái công bố.
Mà chỉ là một văn bản hướng dẫn không đủ quy chuẩn tiêu chuẩn.
Ông Mai Tiến Dũng cho biết, về việc này Thủ tướng đã giao cho các bộ, Bộ Tài chính, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Công Thương, Bộ Công an và các thành phố kiểm tra lại các lô hàng nhập về Việt Nam.
Để có phương án giải quyết vấn đề này, đặc biệt vấn đề lợi dụng danh nghĩa cấp phép nhập khẩu về.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp vẫn có nhu cầu về nhập khẩu phế liệu giấy và sắt thì vẫn được cấp phép nhập về để duy trì hoạt động.